Thông tin từ Bộ Y tế, tính từ 19 h 30 phút ngày 19 tháng 6 cho đến 6 giờ ngày hôm nay.
Việt Nam có thêm 78 ca mắc COVID-19, trong đó có 2 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại An Giang.
Ca được ghi nhận trong nước, trong đó tại thành phố Hồ Chí Minh là 46 ca, Bắc Giang 20, Bắc Ninh 7, Nghệ An 3.
Trong số này có 71 ca được phát hiện trong khu cách ly hoặc khu đã được phong tỏa.
Như vậy là tính đến 6 giờ ngày hôm nay, nước ta có 12.978 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 11.289 ca được ghi nhận trong nước và 1.689 ca nhập cảnh.
Theo Cục Khám chữa bệnh Bộ Y tế, thì Việt Nam đã có 5.054 trên tổng số 12.978 ca mắc COVID-19.
Được công bố khỏi bệnh, trong đó 64 ca tử vong do liên quan đến covid mười chín.